Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì và phát biểu chỉ đạo hội nghị trực tuyến.
Quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết số 26 ngày 3 tháng 11 năm 2022 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải Trung Bộ đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Đồng chủ trì và điều hành hội nghị có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Dự hội nghị tại điểm cầu Ban Chấp hành Trung ương có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và một số địa phương vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải Trung Bộ.
Tại điểm cầu Đảng ủy Công an Trung ương có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe đồng chí Trần Tuấn Anh, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Trình bày báo cáo về một số nội dung chủ yếu của nghị quyết.
Đồng chí Vũ Đức Đam trình bày báo cáo chương trình hành động của Ban Cán sự Đảng Chính phủ triển khai thực hiện nghị quyết.
Đồng chí Nguyễn Đức Hải, Phó Chủ tịch Quốc hội, trình bày báo cáo chương trình hành động của Ban Cán sự Đảng Quốc hội triển khai thực hiện nghị quyết.
Trình bày tham luận tại hội nghị, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Để giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải Trung Bộ.
Không để hình thành tổ chức chính trị đối lập, không để xảy ra khủng bố, phá hoại, biểu tình, gây mất an ninh trật tự.
Đồng thời tuyệt đối không để xảy ra bị động bất ngờ, đưa an ninh trật tự thật sự trở thành nguồn lực quan trọng.
Góp phần phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của vùng.
Đảng ủy Công an Trung ương tập trung lãnh đạo lực lượng công an nhân dân triển khai có hiệu quả ba nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm.
Trong đó, tập trung triển khai các biện pháp đẩy lùi những thách thức nổi lên đe dọa an ninh trật tự.
Phòng ngừa, vô hiệu hóa hoạt động của số đối tượng phản động, chống đối, phát hiện, đấu tranh.
Ngăn chặn mọi âm mưu, hoạt động của các thế lực thù địch, bảo vệ vững chắc an ninh kinh tế.
Kiềm chế, kéo giảm gia tăng tội phạm, phát huy cơ sở dữ liệu dân cư.
Góp phần thúc đẩy xây dựng kinh tế số, xã hội số ở vùng.
Củng cố thế trận an ninh nhân dân, nền an ninh nhân dân kết hợp chặt chẽ với thế trận quốc phòng toàn dân.
Nền quốc phòng toàn dân trên cơ sở thế trận lòng dân vững chắc.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Phải nhận thức thật đầy đủ và sâu sắc hơn nữa vai trò, vị trí đặc biệt quan trọng của vùng.
Cũng như mục đích, ý nghĩa, tầm quan trọng của việc phát triển vùng.
Nắm thật vững những quan điểm, tư tưởng chỉ đạo, những công việc phải làm.
Trên cơ sở đó, có sự thống nhất cao về ý chí và hành động, quyết tâm của toàn vùng.
Từng địa phương trong vùng cũng như của cả nước, các cấp, các ngành từ trung ương đến địa phương.
Khơi dậy và phát huy mạnh mẽ hơn nữa truyền thống cách mạng, tinh thần yêu nước.
Tính chủ động, sáng tạo, ý thức tự lực tự cường vừa khát vọng vươn lên.
Của cán bộ, đảng viên và nhân dân các địa phương trong vùng.
Quyết vượt lên chính mình, khắc phục cho được tư tưởng tự mãn.
Bằng lòng với những gì đã làm được, rơi vào trung bình chủ nghĩa.
Trái lại, phải có ý chí và quyết tâm cao hơn nữa.
Quyết không cam chịu đói nghèo thua kém các tỉnh khác, vùng khác.
Trên cơ sở đổi mới về tư duy và nhận thức, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị.
Cần đẩy mạnh việc xây dựng, hoàn thiện cơ chế, chính sách phát triển vùng.
Tôi đề nghị Chính phủ và các cơ quan trung ương cần tăng cường phối hợp với các địa phương trong vùng.
Khẩn trương xây dựng, hoàn thiện, ban hành và triển khai thực hiện luật pháp, cơ chế, chính sách.
Ưu tiên có tính đặc thù cho phát triển vùng, xây dựng và tổ chức thực hiện thật tốt quy hoạch phát triển vùng.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tầm nhìn đến năm 2045 theo hướng xanh, bền vững và toàn diện, phù hợp với quy hoạch tổng thể quốc gia.
Ưu tiên bố trí nguồn vốn ngân sách nhà nước kết hợp với huy động các nguồn lực trong xã hội.
Cho đầu tư phát triển các công trình trọng điểm có sức lan tỏa, giải quyết các vấn đề phát triển vùng và liên vùng.
Phát triển vùng toàn diện cả về kinh tế, văn hóa, xã hội gắn với.
Đảm quốc phòng an ninh. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ, tăng cường, nâng cao hơn nữa chất lượng công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị thật sự trong sạch vững mạnh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu cần phải khẩn trương xây dựng kế hoạch hành động.
Chương trình học tập, quán triệt và triển khai thực hiện nghiêm túc nghị quyết gắn với việc tiếp tục.
Đẩy mạnh thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các tỉnh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ tin tưởng cấp ủy, chính quyền và nhân dân các tỉnh vùng Bắc Trung Bộ.
Và Duyên Hải Trung Bộ tiếp tục phát huy truyền thống cùng với các ban, bộ, ngành, trung ương và cấp ủy, chính quyền.
Các cấp trong cả nước quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết của Bộ Chính trị, tạo ra bước chuyển biến mới.
Có tính đột phá trong việc phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh.
Thưa quý vị, chiều nay 16 tháng 11 theo giờ địa phương, lễ đón chính thức Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Cùng đoàn cấp cao Việt Nam được tổ chức trọng thể tại tòa nhà chính phủ Thái Lan, thủ đô Bangkok.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha và phu nhân chủ trì lễ đón.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc là lãnh đạo cấp cao nước ngoài đầu tiên thăm chính thức Thái Lan.
Trước thềm hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế APEC lần thứ 29.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Prayut Chan-o-cha dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao hai nước tiến hành hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, Thủ tướng Prayut Chan o cha bày tỏ vui mừng được đón tiếp Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sang thăm chính thức Thái Lan.
Nhấn mạnh ý nghĩa quan trọng của chuyến thăm đầu tiên của lãnh đạo cấp cao Việt Nam tới Thái Lan kể từ đại dịch COVID-19.
Và ngay trước thềm kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
Tạo động lực mới cho hai nước hợp tác cùng phục hồi và phát triển bền vững.
Thủ tướng Thái Lan chúc mừng Việt Nam về những thành tựu phát triển kinh tế xã hội và hồi phục sau đại dịch.
Nhấn mạnh Việt Nam luôn là đối tác quan trọng của Thái Lan ở khu vực.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn phía Thái Lan đón tiếp đoàn hết sức trọng thị, chú đáo, thắm tình hữu nghị.
Nhà lãnh đạo đánh giá cao sự phát triển mạnh mẽ, năng động trong quan hệ song phương thời gian qua trên tất cả các lĩnh vực.
Hai bên cam kết phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương sớm đạt mục tiêu 25 tỷ đô la Mỹ theo hướng cân bằng hơn.
Tăng cường kết nối trên các lĩnh vực.
Chủ tịch nước đề nghị Thái Lan hạn chế áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại.
Và tạo thuận lợi cho hàng nông sản Việt Nam tiếp cận thị trường Thái Lan.
Khuyến khích các doanh nghiệp Thái Lan mở rộng đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Nhất là trong các lĩnh vực mới như công nghệ cao, kinh tế số, thương mại điện tử, năng lượng xanh, cơ sở hạ tầng.
Khuyến khích hai bên tiến tới sử dụng đồng nội tệ trong thanh toán song phương.
Hai bên nhất trí tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược tăng cường giữa Thái Lan và Việt Nam.
Nhằm đóng góp cho sự vững mạnh về kinh tế xã hội hai nước thông qua chiến lược ba kết nối.
Gồm kết nối chuỗi cung ứng, kết nối các ngành kinh tế cơ sở.
Và kết nối các chiến lược tăng trưởng bền vững của hai nước là chiến lược quốc gia.
Tăng trưởng xanh của Việt Nam và mô hình kinh tế sinh học tuần hoàn xanh BCG của Thái Lan.
Trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm, hai nhà lãnh đạo khẳng định.
Phối hợp thúc đẩy một ASEAN đoàn kết, tự cường và phát huy vai trò trung tâm.
Xây dựng tiểu vùng Mekong kết nối, hòa bình và thịnh vượng, duy trì lập trường chung của ASEAN về Biển Đông.
Theo đó nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an toàn, an ninh tự do hàng hải.
Và hàng không ở Biển Đông trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS một nghìn.
Kết thúc hội đàm, Chủ tịch nước và Thủ tướng Prayut Chan-o-cha đã chứng kiến lễ ký kết 5 văn kiện hợp tác.
Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa vòng chung kết World Cup 2022 sẽ diễn ra.
Đây là một trong những giải đấu bóng đá lớn nhất hành tinh và được nhiều người yêu thích, mong chờ.
Ngay trước thềm giải đấu này, liên tiếp.
Nhiều đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet với số tiền cực lớn đã bị lực lượng công an phát hiện và triệt xóa.
Hơn 1.000 tỷ đồng là số tiền đánh bạc trong đường dây cá độ bóng đá qua trang bóng 88 vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh phát hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 6 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an xác định Nguyễn Duy Tùng là đối tượng cầm đầu quản lý, điều hành đường dây từ đầu năm 2022 đến nay.
Để điều hành đường dây, Tùng sử dụng một tài khoản tổng của nhà cái bóng 88 rồi từ đó thực hiện việc chia cắt, tạo lập các tài khoản đại lý cấp dưới.
Các đại lý tiếp tục cắt các tài khoản thành viên để giao cho các đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi đặt cược cá độ bóng đá trên các website bóng 88.
Quá trình bắt giữ, khám xét, cơ quan điều tra đã tạm giữ 15 điện thoại.
Bốn xe ô tô, nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ, đồ vật, tài liệu khác có liên quan.
Còn tại Đà Nẵng, một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng Internet với số tiền cá cược hàng trăm tỷ đồng cũng vừa bị công an triệt phá.
Cầm đầu đường dây này là Đinh Văn Công Thanh, trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, cùng nhiều đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ.
Hơn 40 cán bộ chiến sĩ phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ được huy động để tiến hành triệt phá đường dây tổ chức.
Đánh bạc và đánh bạc này với sự tham gia của nhiều đối tượng.
Cơ quan công an đã bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự 5 đối tượng có liên quan.
Qua khám xét, vật chứng tạm giữ gồm 250 triệu đồng, một xe ô tô, hai xe máy, một máy đếm tiền, sổ sách tính tiền thắng thua cá độ.
Khoảng 7.500 trang tài liệu thể hiện lịch sử cá độ từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 15 tháng 11 năm 2022 với số tiền gần 19 triệu đô la Mỹ, tương đương với khoảng 470 tỷ đồng.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với Cục Hải quan thành phố, Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Điều tra vụ vận chuyển trái phép gần 26 kg ma túy các loại được cất giấu trong bưu kiện chuyển phát nhanh, được gửi từ Đức và Mỹ về Việt Nam.
Qua công tác điều tra, đội kiểm soát phòng chống ma túy và Chi cục Hải quan chuyển phát nhanh, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
kiểm tra năm bưu kiện nhập khẩu qua đường chuyển phát nhanh
Khẩu qua đường chuyển phát nhanh có nghi vấn, phát hiện 4 bưu kiện có chứa ma túy với số lượng lớn.
Kết quả kiểm từ hai kiện hàng được vận chuyển từ Đức qua đường bưu chính quốc tế, Cục Hải quan tp Hồ Chí Minh phát hiện gần 5,7 kg ma túy tổng hợp được cất giấu trong các gói kẹo.
Tiếp tục kiểm tra hai kiện hàng nghi vấn được vận chuyển từ Mỹ về Việt Nam, được gửi qua dịch vụ chuyển phát nhanh.
Hải quan phát hiện gần 20 kg ma túy đá được cất giấu trong các gói cà phê.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Phú Riềng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ vụ việc khiến hai vợ chồng tử vong trong nhà nghỉ.
Nạn nhân được xác định là chị Nguyễn Thị Hồng, 28 tuổi và chồng là Nguyễn Thanh Hưng, 36 tuổi, trú tại thôn Tân Phú, xã Bù Nho, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Trước đó, chiều ngày 15 tháng 11, Nguyễn Thanh Hưng điều khiển xe máy đến một nhà nghỉ ở thôn Tân Hiệp 2, xã Bù Nho thuê phòng nghỉ.
Khoảng gần một tiếng sau, chị Hồng cũng chạy xe máy đến vào phòng nghỉ số 3 cùng chồng.
Đến 21 giờ tối cùng ngày, chủ nhà nghỉ đến gọi cửa nhưng không thấy ai trả lời.
Người này nghi ngờ nên gọi hàng xóm xung quanh.
Cùng dùng chìa khóa mở cửa thì hoảng hốt khi phát hiện hai vợ chồng chị Hồng đã tử vong.
Sáu đối tượng dùng dao tự chế và súng bắn đạn cao su để giải quyết mâu thuẫn cá nhân đã bị công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận đối tượng Phạm Hoàng Chỉnh cùng 5 đối tượng khác đi trên 3 xe mô tô đến nhà của người gây mâu thuẫn với mình.
Và dùng dao tự chế rượt đuổi tấn công người này, đồng thời bắn chỉ thiên nhiều phát súng.
Quá trình khám xét nhà của các đối tượng, công an huyện Tam Nông phát hiện thu giữ một súng ngắn dạng súng bắn đạn cao su, 12 dao tự chế và 3 xe mô tô.
các đối tượng đã khai nhận đối tượng phạm hoàng trịnh cùng năm xe mô tô mười hai dao tự chế và ba xe mô tô